Ngày 2 tháng 1 tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Việt Nam đã tiến hành các hoạt động chính thức trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, mở đầu cho nhiệm kỳ thành viên Hội đồng Bảo an.
Hội đồng Bảo an đã thông qua chương trình làm việc tháng 1 năm 2020 do Việt Nam đề xuất.
Theo đó, dự kiến Hội đồng Bảo an sẽ có 12 cuộc họp công khai, 15 cuộc họp kín thảo luận về nhiều vấn đề quốc tế và khu vực như tình hình Trung Đông, Syria, Yemen, Tây Phi, Sahel, Mali, Libya, Trung Á và Síp.
Các cơ quan trực thuộc của Hội đồng Bảo an cũng sẽ có nhiều cuộc họp trong tháng về các vấn đề như các lệnh trừng phạt, chống khủng bố, tòa án, trẻ em và xung đột vũ trang, các vấn đề thủ tục.
Cùng ngày đã diễn ra lễ đặt cờ của năm nước ủy viên không thường trực mới của Hội đồng Bảo an.

2020-2021, Đại sứ trưởng phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã chủ trì họp báo quốc tế trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an.
Buổi họp báo thu hút hơn 60 phóng viên đại diện các hãng thông tấn báo chí thường trú tại Liên Hợp Quốc tham dự và 19 lượt câu hỏi và trả lời về công việc của Hội đồng Bảo an.
Chính sách đối ngoại của Việt Nam và những ưu tiên của Việt Nam trong tháng Chủ tịch.
Thời điểm Việt Nam đảm nhận vị trí Chủ tịch Hội đồng Bảo an có ý nghĩa rất đặc biệt.
Đây là tháng đầu tiên kỷ niệm 75 năm thành lập Liên Hợp Quốc, cũng là 75 năm ký hiến chương Liên Hợp Quốc.
Cùng với đó là việc Việt Nam bắt đầu năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.